Ngày 26 tháng 1, cơn mưa kéo dài kèm nước sông thượng nguồn đổ dồn về, làm một số vùng trũng ở huyện Tuy An, Phú Yên ngập sâu.
Một số tuyến đường tại An Định, An Nghiệp nước lên cao, có nơi gần nửa mét, chảy xiết, khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho hay, mưa lũ đợt này chưa gây thiệt hại về người.
Nhưng gần 650 hectare hoa màu hư hỏng, đời sống người dân bị đảo lộn.
Lần đầu tiên ngày cận Tết ở địa phương bị lũ, mưa kéo dài khiến nước không thoát kịp.
Ùn lại ở những điểm thấp trũng gây ngập cục bộ vào rạng sáng nay, tới chiều nước bắt đầu rút dần.
Trước tình hình mưa lũ, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên điều động nhiều lực lượng kiểm tra thường xuyên.
Túc trực ở các điểm thấp trũng để ứng phó và hỗ trợ người dân cũng như cảnh báo đảm bảo an toàn.